Israel đã mở các đợt tấn công vào khu vực phía bắc của dải Gaza trong chiến dịch được xem là dữ dội nhất trong nhiều tuần qua.
Các đợt tấn công mới nhất này đã san phẳng các khu dân cư trong khu vực mà Tel Aviv cho là nơi xuất phát các vụ tấn công nhằm vào binh lính Israel.
Theo truyền thông sở tại, xe tăng của quân đội Israel đã thực hiện một đợt tấn công mới ở đông Beit Hanun, nằm ở rìa phía bắc của dải Gaza.
Dù không tiến sâu vào thành phố này, nhưng đợt tấn công đã lan tới một số trường học, nơi mà người Palestine sơ tán đang trú ẩn.
Quân đội Israel cũng đã xác nhận mở các đợt tấn công nhằm vào khoảng 25 mục tiêu trên khắp dải Gaza.
Trước khi phát động các đợt tấn công, Israel đã yêu cầu người dân ở thành phố Beit Lahia ở phía bắc của Gaza sơ tán khẩn cấp. With their homes destroyed, many Palestinians have been trying to find shelter in local schools. But renewed Israeli bombing in the past few
Nhóm Hezbollah ở Liban trong ngày hôm qua cũng đã tiến hành một cuộc không kích bằng máy bay không người lái.
Nhằm vào các căn cứ quân sự của Israel ở phía bắc thành phố Acre.
Đây được coi là cuộc tấn công sâu nhất vào lãnh thổ Israel do Hezbollah tiến hành kể từ khi cuộc chiến ở Gaza bắt đầu diễn ra.
Quân đội Israel chưa tiếp nhận thông tin là bất kỳ cơ sở nào trong lãnh thổ bị Hezbollah tấn công.
Tuy nhiên, trước đó Tel Aviv cho biết quân đội của nước này đã đánh chặn hai mục tiêu trên không ở ngoài khơi bờ biển phía bắc của Israel.
Hezbollah do Iran hậu thuẫn xác nhận đây là hành động để trả đũa cuộc tấn công trước đó của Israel.
Khiến cho một trong những thủ lĩnh của phong trào này thiệt mạng.
Nhóm này cũng đã công bố một số hình ảnh vệ tinh mô tả vị trí của cuộc tấn công nằm ở giữa Acre và Naharia về phía bắc.
Quân đội Israel trước đó cho biết các cuộc không kích của Israel đã khiến hai thành viên quan trọng của Hezbollah bị tiêu diệt ở miền nam của Liban.
Thủ tướng chính quyền Palestine Mohammad Mustafa vừa công bố chương trình cải cách nhằm củng cố năng lực của chính phủ.
Trong bối cảnh cộng đồng quốc tế đang nỗ lực kêu gọi nối lại đối thoại chính trị giữa chính quyền Palestine với Israel.
Ông Mustafa, người mới được Tổng thống chính quyền Palestine Mahmoud Abbas chỉ định hồi đầu năm nay.
Khẳng định chính phủ của ông sẽ tập trung vào tăng cường tính minh bạch và chống tham nhũng.
Cũng như cải tổ hệ thống tư pháp và bộ máy an ninh, nâng cao hiệu quả của khu vực hành chính công.
Bên cạnh đó, ông cũng đề ra các mục tiêu cải thiện hệ thống y tế, giáo dục, tài chính công và thúc đẩy cải cách kinh tế.
Các nội dung của chương trình cải cách do Thủ tướng Mustafa đề ra.
Cơ bản tương đồng với các cam kết trước đó.
Của người tiền nhiệm Mohamed Shtayyeh, người đã từ chức hồi tháng 2 vừa qua.
Chính quyền Palestine mong muốn có thêm sự ủng hộ của các đối tác quốc tế.
Đặc biệt là Mỹ, về một vai trò mở rộng trong bối cảnh xung đột giữa Israel và phong trào Hamas.
Vẫn đang tiếp diễn tại dải Gaza.
Với 428 phiếu ủng hộ, 131 phiếu chống và 44 phiếu trắng.
Nghị viện châu Âu EP đã thông qua việc gia hạn thêm một năm chính sách thương mại miễn thuế đối với nông sản của Ukraine.
Đồng thời đưa ra các biện pháp hạn chế mới về mức độ nhập khẩu để xoa dịu sự phản đối của nông dân trong Liên minh châu Âu.
Quyết định này sẽ có hiệu lực từ ngày 6 tháng 6 tới đây.
Trước đó, EU đã miễn thuế nông sản Ukraine từ tháng 6 năm 2022.
Nhằm giúp cho nền kinh tế nước này tiếp tục phát triển trong bối cảnh xung đột. Liên quan đến các biện pháp hạn chế mới.
Đề xuất ban đầu của Ủy ban châu Âu EC quy định rằng thuế quan sẽ áp dụng đối với gia cầm, trứng và đường.
nếu nhập khẩu vượt quá mức trung bình của năm hai nghìn hai mươi
2022 và 2023. Sau đó thì yến mạch, ngũ cốc, ngô và mật ong đã được bổ sung vào danh sách.
Trong khi Pháp và Ba Lan thúc đẩy giai đoạn tham chiếu để tính mức trung bình.
Bao gồm năm 2021, thời điểm giá nông sản Ukraine thấp hơn do thuế quan.
Và cuối cùng một thỏa hiệp đã đạt được chỉ bao gồm kim ngạch tính từ nửa cuối năm 2020.
Đây sẽ là lần chuyển đổi cuối cùng.
EU và Ukraine đặt mục tiêu đưa ra một thỏa thuận dài hạn hơn từ tháng 6 năm 2022.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày hôm nay bắt đầu chuyến thăm Trung Quốc.
Đây là động thái ngoại giao mới nhất của Washington với hy vọng tăng cường quan hệ ngoại giao giữa Mỹ và Trung Quốc.
Trong bối cảnh hai nước mới đây đã có những bất đồng về thương mại cùng nhiều vấn đề khác.
Thông tin từ Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, trong chuyến thăm Trung Quốc,
Ngoại trưởng Antony Blinken sẽ gặp các quan chức cấp cao Trung Quốc ở Thượng Hải và Bắc Kinh.
Nhằm thảo luận về một số vấn đề song phương, khu vực và toàn cầu.
Bao gồm cuộc khủng hoảng ở Trung Quốc và Biển Đông.
Ngoại trưởng Mỹ cũng sẽ thảo luận các nỗ lực nhằm thực hiện cam kết của Tổng thống Joe Biden.
Và Chủ tịch Tập Cận Bình tại cuộc gặp thượng đỉnh ở Mỹ vào cuối năm ngoái.
Các cam kết giữa lãnh đạo hai nước liên quan tới việc nối lại hợp tác chống ma túy.
Liên lạc giữa quân đội hai nước, tăng cường quan hệ nhân dân.
Và nhắc lại tầm quan trọng của việc hai nước quản lý cạnh tranh một cách có trách nhiệm.
Ngay cả trong các lĩnh vực hai nước còn bất đồng.
Tại cuộc gặp, ông Blinken sẽ đề cập đến một loạt vấn đề song phương, khu vực và toàn cầu.
Bao gồm vấn đề Triều Tiên, tình trạng dư thừa công suất của Trung Quốc.
Và các rủi ro liên quan đến trí tuệ nhân tạo.
Tổng thống Mỹ Joe Biden mới đây đã công bố khoản tài trợ liên bang trị giá là 7 tỷ đô la Mỹ.
Cho các dự án năng lượng mặt trời nhằm phục vụ các cộng đồng có thu nhập thấp và trung bình.
Khoản tài trợ 7 tỷ đô la Mỹ này mang tên Năng lượng mặt trời cho tất cả.
Đã được cơ quan bảo vệ môi trường của Mỹ thông qua.
Dự kiến dự án sẽ tạo ra 200.000 việc làm và tiết kiệm cho các hộ gia đình.
Trong chương trình khoảng 400 đô la Mỹ mỗi năm.
Năng lượng mặt trời đang được chú ý như một nguồn năng lượng tái tạo quan trọng.
Có thể làm giảm sự phụ thuộc của quốc gia vào nhiên liệu hóa thạch.
Tuy nhiên, chi phí lắp đặt ban đầu cao khiến nhiều người dân Mỹ không thể tiếp cận được.
Về năng lượng mặt trời.
Khoản đầu tư này của chính phủ Mỹ sẽ giúp các gia đình thu nhập thấp.
Có cơ hội tiếp cận được với năng lượng sạch với giá cả phải chăng.
Cũng như có khả năng cao phục hồi và bảo vệ hệ sinh thái.
Tòa án cấp cao tại London của Anh bắt đầu xét xử tranh chấp.
Giữa các hãng dược Pfizer, BioNTech với Moderna.
Liên quan đến bằng sáng chế công nghệ vaccine phòng COVID-19.
Hãng Pfizer của Mỹ và BioNTech của Đức đã kiện Moderna lên tòa án.
Tại London vào tháng 9 năm 2022, tìm cách thu hồi hai bằng sáng chế của Moderna.
Liên quan đến vaccine sử dụng công nghệ mRNA của họ.
vào tháng trước đó moderna cũng đã đệ đơn cho các hãng dược pfizer biontech
Kiện Pfizer và BioNTech về vaccine Comirnaty đòi bồi thường thiệt hại.
Cho cáo buộc vi phạm bằng sáng chế của hãng Moderna đã kiếm được khoảng 6,7 tỷ đô la Mỹ.
Từ vaccine Spikevax vào năm ngoái, trong khi Pfizer kiếm được 11,2 tỷ đô la Mỹ.
Quá trình xét xử tại tòa án ở Anh dự kiến kéo dài đến giữa tháng 5.
Trước khi tòa án đưa ra phán quyết cuối cùng.
Ngoài ra, thì ba hãng dược phẩm lớn trên hiện cũng đang vấp phải những vấn đề tương tự. Sued by the U.S. National Institutes of Health over this very same
Tại các nước như là Đức, Hà Lan, Bỉ và Mỹ, cũng như tại văn phòng cấp bằng sáng chế của châu Âu. Thưa quý vị, xu hướng lựa chọn thực phẩm tốt cho sức khỏe ngày
các hãng dược phẩm lớn trên hiện cũng đang vấp phải những vấn đề tương tự

Tươi ngon, mang đến những món ăn chất lượng cho các em học sinh. Trước đây chúng tôi thường mua thịt gà được cắt thành từng phần riêng biệt.
Như đùi, ức để chế biến thức ăn. Giờ đây chúng tôi mua gà nguyên con.
Tùy theo từng bộ phận của con gà mà chúng tôi có thể chế biến thành nhiều món ăn khác nhau.
Vì vậy chúng tôi đã sử dụng hết 100% giá trị của con gà.
Trường Michel de Montaigne bắt đầu triển khai mô hình bếp ăn hữu cơ từ cuối năm 2022.
Theo đó, nơi đây mua các sản phẩm thịt, rau tại địa phương.
Thay cho sản phẩm đông lạnh hoặc đóng hộp thường dùng khi trước.
Hồi năm ngoái, nhà trường đã được Hội đồng tỉnh Dordogne trao tặng nhãn Ecose 100% hữu cơ.
Đây là một phần thưởng xứng đáng cho đơn vị chú trọng đến việc chế biến ẩm thực chất lượng và thân thiện với môi trường.
Chúng ta không thể so sánh món ăn ở đây với ở nhà hàng.
Nhưng chúng em rất may mắn vì được ăn đồ hữu cơ.
Dù ngon hay không thì chúng em vẫn cảm thấy rất thích.
Theo Chủ tịch Hội đồng tỉnh Dordogne.
Trường Michel de Montaigne là một trong 12 trường học tại địa phương này đang áp dụng mô hình bếp ăn hữu cơ.
Họ thu mua sản phẩm được sản xuất trong vòng bán kính 20 km.
Nhờ đó, các sản phẩm đến tay đầu bếp vẫn còn rất tươi mới.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, giảm lượng khí thải trong vận chuyển.
Nếu như trước đây, tỷ lệ sản phẩm của địa phương cung cấp cho bếp ăn của trường chỉ vào khoảng 20%.
Thì nay con số này đã tăng lên từ 70 đến 85.
Mô hình này cũng là một trong những cách.
Để khuyến khích nông dân giảm sử dụng thuốc trừ sâu và giảm thiểu chi phí vận chuyển hàng hóa.
Nói một cách khác, việc sử dụng các sản phẩm hữu cơ vừa tốt cho sức khỏe, vừa bảo vệ môi trường.
Còn đối với nông dân, việc giao bán hàng tại địa phương đã tạo ra mối liên kết chặt chẽ giữa người bán và người mua hàng.
Ngoài ra, nhờ không phải qua những khâu trung gian.
Nên thu nhập của họ cũng tốt hơn, tránh được tình trạng ép giá.
Từ đó, nông dân có thêm động lực để gia tăng sản xuất.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế của địa phương.
Chúng tôi rất vui khi được cung cấp các sản phẩm thịt và rau quả cho các trường học.
Qua đó chúng tôi cũng muốn lan tỏa tinh thần sản xuất nông nghiệp bằng phương pháp hữu cơ đến với các em học sinh.
Để các em tăng cường ý thức về việc chọn lựa và sử dụng những loại thực phẩm tốt cho sức khỏe.
Tỉnh Dordogne có kế hoạch nhân rộng mô hình bếp ăn hữu cơ ở tất cả các trường học tại địa phương vào năm 2028.
Qua đó lan tỏa tinh thần này đến các em học sinh.
Những người chủ của tương lai, để các em xây dựng cuộc sống cân bằng.
Tránh lãng phí thực phẩm và quan tâm bảo vệ thế giới xung quanh hơn nữa.